Hiện đang là thời điểm các địa phương đẩy mạnh sản xuất nông đặc sản nhằm đưa ra thị trường phục vụ nhu cầu tăng cao của người tiêu dùng.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã tổ chức tuần lễ cam sành và đặc sản ô cốp tỉnh Hà Giang như chè san tuyết, mật ong bạc hà, dược liệu để giới thiệu và phục vụ người tiêu dùng thủ đô.
Với 24 gian hàng, các sản phẩm tại đây không chỉ truy xuất nguồn gốc rõ ràng bằng tem truy xuất điện tử.
Trên các sản phẩm nông sản tươi như cam sành, chè san tuyết, mật ong bạc hà, gạo già dui, mà hàng chục các sản phẩm chế biến từ đặc sản của vùng cao nguyên đá Hà Giang như xà phòng cam, tinh dầu cam, cao chè san tuyết, dược liệu thảo dược cũng được các hộ nông dân lần đầu tiên ra mắt tại tuần lễ.